Chào mừng quý vị thính giả đã quay trở lại với kênh podcast của báo Sức khỏe và Đời sống.
Mình là Thùy Dung đây. Tình hình mọi người dạo này thế nào? Có gặp áp lực gì trong cuộc sống không?
Mình thấy dạo gần đây rất nhiều bạn trẻ có xu hướng chữa lành và than thở rằng những mối quan hệ xung quanh như bạn bè.
Đồng nghiệp, cấp trên đã khiến họ có những tổn thương rất nhiều về tâm lý.
Khiến họ cảm thấy nghi ngờ, thiếu tự tin về bản thân và ngại giao tiếp xã hội.
Mình thấy đây là một vấn đề đáng báo động đấy, vì sức khỏe tinh thần cũng quan trọng không kém sức khỏe thân thể đâu.
Nếu nó gặp vấn đề thì những suy nghĩ, những quyết định của chúng ta cũng sẽ bị ảnh hưởng theo với chiều hướng khá là tiêu cực.
Và nếu không được chữa trị thì rất có thể sẽ dẫn đến trầm cảm.
Và mình thấy là thông thường thì mọi người không được trang bị kiến thức cũng như là kỹ năng để xử lý những cái tình huống căng thẳng, sang chấn tâm lý.
Mà chúng ta thường phải nhờ đến chuyên gia hoặc là những người hỗ trợ, phải học hỏi để tự chữa lành cho mình.
Vậy thì ở số podcast này thì mình sẽ
Chia sẻ một số cách để chúng ta có thể tự chữa lành cho bản thân với những tổn thương đã xảy ra trong quá khứ.
hoặc là những căng thẳng xảy ra trong đời sống thường ngày nhé.
Đầu tiên là chúng ta sẽ phải quan sát bản thân này, quan sát bản thân cả về tâm trí, cơ thể.
Để cảm nhận xem là mình có những cái biểu hiện nào cho thấy là mình đang gặp vấn đề về tâm lý hay không.
Dành thời gian nhiều nhất có thể để quan sát và nhận diện chính mình.
Có một bài thiền để quan sát cơ thể và chúng ta nên tập vài lần mỗi ngày để tăng cường khả năng kết nối và cảm nhận cơ thể nhé.
Đầu tiên là sẽ chọn một nơi yên tĩnh, có thể ngồi hoặc nằm thoải mái trong vài phút.
Hãy bắt đầu hướng tâm trí của chúng ta vào bên trong rồi nhắm mắt lại, chọn một điểm để tập trung tâm trí vào đó.
Tùy theo sở thích của mình, có thể là điểm giữa hai cung lông mày này, hoặc là đỉnh mũi, hoặc là quan sát sự phồng xẹp của cơ bụng.
Bắt đầu thả lỏng tâm trí, thả lỏng các thớ cơ trên mặt và toàn bộ cơ thể.
Sau đó sẽ hít một hơi thật sâu, đưa không khí vào đầy trong phổi, cảm nhận bụng phồng lên rồi thở ra thật là chậm.
Thấy bụng xẹp xuống, lặp đi lặp lại như vậy một số lần.
Và trong khoảng thời gian bao lâu thì tùy chúng ta thích nhá.
Nhận biết rằng cơ thể của mình đang đi sâu hơn vào trạng thái tĩnh lặng.
Và khi đã sẵn sàng thì chúng ta có thể đưa tâm trí vào quan sát cơ thể và các giác quan.
Bắt đầu từ đỉnh đầu này, rà soát xuống toàn bộ cơ thể, từ đỉnh đầu xuống dưới mũi chân.
Quan sát xem có chỗ nào đang căng cứng.
Đang gồng lên, chỗ nào đau, mỏi, thấy nóng, thấy tê, hay là chúng ta thấy nhẹ nhàng, thư giãn.
Ghi nhận những cái cảm giác đó, chỉ đơn giản là cảm nhận và thả lỏng mà không phán xét hay đưa thêm thái độ.
Nếu tâm trí đi lang thang đâu đó thì chỉ đơn giản ghi nhận rồi quay trở lại với bài tập của mình.
Chúng ta có thể quay lại rà soát thêm một số lần nếu như mà chúng ta muốn.
Và mỗi người cũng có thể kết nối với bất kỳ bộ phận nào trên cơ thể một cách sâu sắc hơn.
Khi đã cảm thấy sẵn sàng thì quay trở về với hơi thở.
Quan sát hơi thở khi hít vào thở ra và cứ như vậy.
Dần dần mở rộng sự chú ý ra môi trường xung quanh, cảm nhận những gì mình đang nhìn thấy, nghe thấy, ngửi thấy ở chính cái thời điểm đó.
Và khi đã kết thúc bài tập thì hãy từ từ mở mắt và đưa cảm giác lúc này của mình vào trong cuộc sống hàng ngày.
Thứ hai là chúng ta có thể đưa cơ thể về trạng thái cân bằng.
Mỗi người đều là những cá thể hoàn toàn khác nhau về mặt thực thể, tinh thần và xã hội.
Vì vậy mỗi người sẽ có những hiệu quả và phản ứng khác nhau với những phương pháp trị liệu.
Vì thế mỗi người nên dành thời gian để khám phá những phương pháp khác nhau.
Có thể, với mỗi người thì sẽ phải trải qua nhiều hoạt động thì mới tìm ra được cách nào là phù hợp nhất cho mình.
Chúng ta cần rèn luyện hai nhóm công cụ để ứng phó là xoa dịu và tăng khả năng chịu đựng.
Các hoạt động làm xoa dịu có thể kể đến như là tắm bồn, ngâm mình trong nước ấm có thể giúp cơ thể thư giãn hơn.
Có thể pha thêm muối Epsom để làm tăng tác dụng thư giãn.
Với những ai không có bồn tắm ở nhà thì chúng ta có thể thử bể sục ở khu vực bể bơi này, trung tâm thư giãn trị liệu gần nhà.
Phương pháp thứ hai đó là tự massage, là những động tác tự massage trên cơ thể.
Có thể ở bất kỳ vị trí nào mà chúng ta muốn như là mặt này, đầu, chân, tay, thân mình.
Đi chân đất trên mặt có nền đất hoặc bề mặt hơi sần sần.
Cũng là một cách massage rất hữu hiệu cho bàn chân và có tác dụng thư giãn rất là tốt.
Mọi người có thể lên tham khảo một số clip trên mạng, tránh những cái hoạt động mạnh gây tổn thương cho cơ thể nhé.
Tiếp theo là chúng ta có thể đọc sách, nên đọc những cuốn sách giấy mà mọi người yêu thích và mong muốn được đọc.
Tiếp theo là nghe này, chơi hoặc là viết nhạc. Cái này thì tùy theo sở trường và sở thích của mỗi người nhé.
Bên cạnh đó thì chúng ta có thể ôm ấp này, âu yếm với người thân của mình.
Hoặc là với thú cưng, hoặc chỉ đơn giản là một chiếc gối êm ái.
Sau đó chúng ta có thể vận động và bất kỳ hoạt động nào phù hợp với điều kiện và khả năng của mỗi người thì cũng đều tốt.
Miễn là để cho cơ thể của chúng ta được vận động và cảm thấy sảng khoái.
Hoạt động vận động có tác dụng toàn diện nhất là bơi và yoga.
Vì vậy mình rất là khuyến khích mỗi người sẽ lựa chọn hai cái phương pháp này nhé.
Tiếp theo là bộc lộ cảm xúc. Chúng ta có thể trút bầu tâm sự, cảm xúc với một người thân trong gia đình hoặc là người bạn thân.
Miễn là chúng ta cảm thấy thoải mái và tin tưởng, hoặc cũng có thể ở trong một phòng riêng và hét thật to.
Và tốt nhất là nên thực hiện hành động này một mình.
Bởi vì nếu như mà có người khác thì chúng ta sẽ có một cái cảm giác là lo sợ người khác sẽ nghĩ rằng mình gặp vấn đề gì đó ấy.
Và một phương pháp nữa là chúng ta có thể viết thư này, viết nhật ký, vẽ hoặc là làm thơ để bộc lộ hết cảm xúc của mình.
Và nên tránh viết về những cái sự kiện gây kích hoạt cảm xúc nhé.
Tiếp theo là các hoạt động rèn luyện sức chịu đựng.
Đầu tiên là chúng ta cần nghỉ ngơi, rất cần dành thời gian cho mình để nghỉ ngơi.
Kể cả việc phải xin nghỉ làm hay hoãn một cuộc hẹn.
Hoặc thậm chí là nhờ người khác chăm sóc con cái giúp trong một khoảng thời gian.
Tiếp theo là dinh dưỡng.
Lưu ý rằng vẫn phải ăn uống đầy đủ 4 nhóm thức ăn là đạm này, đường, mỡ, chất xơ, vitamin và khoáng chất nhé.
Bên cạnh đó là uống đủ nước, các thực phẩm có tính chất chữa lành tốt như là rau củ này, củ quả tươi.
Ngược lại thì những cái thực phẩm gây cảm giác mệt mỏi, chán ngán như là đồ rán này, đồ nướng, thức ăn nhanh thì nên tránh nhá.
Nếu những ai ăn chay thì lưu ý nguy cơ thiếu các yếu tố vi lượng và chất béo cần thiết chỉ có ở động vật.
Tiếp theo là giấc ngủ.
Giấc ngủ ngon là cơ hội tuyệt vời để nạp năng lượng và chữa lành, nên cố gắng là tối đa các hoạt động vệ sinh giấc ngủ để có giấc ngủ tốt.
Và phần lớn thì các phương pháp chữa lành thì đều có một mục đích là giúp chúng ta có cái giấc ngủ chất lượng hơn đấy.
Một phương pháp vô cùng đơn giản nữa là chúng ta cần tập thở.
Chỉ cần đơn giản là đặt hai tay lên bụng này, hít thở thật sâu 2 đến 3 nhịp, cảm nhận bụng phồng lên, xẹp xuống, quan sát những cái thay đổi về cảm giác và dòng năng lượng trong cơ thể.
Dành thời gian để tận hưởng thiên nhiên.
Mọi người có thể đến thăm một khu rừng này hoặc là ra biển.
Nếu chưa có điều kiện để làm việc đó thì sẽ cảm nhận cây xanh, hoa lá xung quanh mình ở công viên.
Một phương pháp nữa là tham gia các nhóm hội thiện lành để cùng nhau học hỏi và phát triển bản thân, cùng nhau chia sẻ và hỗ trợ khó khăn.
Và phương pháp cuối cùng thì mình nghĩ là cũng rất là quan trọng đấy, đó là tìm kiếm sự giúp đỡ từ những người xung quanh.
Mọi người có thể tìm đến một chuyên gia tâm lý hoặc là những người bạn thân cho chúng ta cảm giác an toàn.
Thông thường thì bạn bè hay là người thân sẽ dễ dàng đưa ra ý kiến khi mà chúng ta thổ lộ vấn đề của mình.
Nếu cần thì chúng ta có thể nói trước với họ rằng họ chỉ cần ngồi nghe mà không cần phải đưa ra lời khuyên hay ý kiến gì cả.
Và nhớ rằng là việc này không giống như chúng ta than thở hay là xả rác cảm xúc.
Nên tránh than thở hay là xả rác cảm xúc.
Vì nếu bạn làm nhiều lần, lặp đi lặp lại thì cảm xúc của chúng ta càng bị kích thích rồi dễ bị mắc kẹt trong cái vòng lặp đó ấy.
Hy vọng mỗi người sẽ tìm cho mình được một phương pháp chữa lành tâm lý phù hợp nhất, bước ra khỏi vòng tròn tự ti và thỏa sức đón nhận thế giới xung quanh nhé.
Còn bây giờ hãy nghỉ ngơi thật sớm để cho cơ thể mình hoàn toàn được thả lỏng và chữa lành.
Hẹn gặp lại mọi người ở những số podcast tiếp theo nha.